Hưởng ứng tích cực thực hiện cuộc vận động Công an nhân dân chấp hành nghiêm điều lệnh, xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc luôn cố gắng, nỗ lực, mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Với phương châm làm hết việc chứ không hết giờ, Công an thành phố Vĩnh Yên thường xuyên quán triệt cán bộ chiến sĩ chấp hành nghiêm chỉnh quy định của pháp luật.
Quy chế của đơn vị, ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính, góp phần giảm thời gian, không gây phiền hà cho người dân.
Các ý kiến thắc mắc của người dân đều được cán bộ chiến sĩ hướng dẫn cụ thể, chú đáo.
Trong quá trình làm thì chúng tôi cũng không phải lúc nào cũng đi làm mà lúc nào cũng thông thoại cũng biết.
Cái nhân viên như vậy là giúp đỡ chúng tôi như vậy là rất là chu đáo và hướng dẫn rất là cụ thể để chúng tôi đỡ phải làm đi làm lại nhiều lần.
Trong quá trình làm việc thì tôi thấy là nếu cứ tình đối cái cách đối xử với nhân dân như thế thì tôi thấy là rất là hài hòa, rất là đáng quý.
Mong các đồng chí như vậy là cố gắng phát huy để tạo điều kiện.
Cho nhân dân có cái điều kiện làm thủ tục giấy tờ hành chính cho nó thuận tiện.
Cuộc vận động công an nhân dân chấp hành nghiêm điều lệnh, xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ.
Được các đơn vị trong toàn lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc hưởng ứng bằng nhiều việc làm cụ thể, thiết thực, gắn với quyền lợi của nhân dân.
Xứng đáng là những người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Muốn làm được như thế thì chúng ta phải có thực hiện đúng nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Trong đó có điều đối với nhân dân phải kính trọng lễ phép và phải nắm vững được các thông tư văn bản của Bộ Công an.
Để hướng dẫn nhân dân, để nhân dân đỡ phải đi lại nhiều và hỏi nhiều.
Và người hướng dẫn cũng phải rõ ràng, mạch lạc và có thái độ cầu thị. Khi nhân dân có ý kiến, chúng ta phải lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Những chuyển biến tích cực trong việc chấp hành nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, xây dựng nếp sống văn hóa lành mạnh.
Kỷ cương, kỷ luật của mỗi cán bộ chiến sĩ là cơ sở để ngăn chặn các hành vi tiêu cực, hạn chế số vụ việc vi phạm kỷ luật gây phản cảm cho quần chúng nhân dân.